Trước diễn biến phức tạp của dịch, Bộ Y tế đã yêu cầu các địa phương tăng cường các biện pháp giám sát.
Truy vết, phát hiện nhanh các trường hợp tiếp xúc với các ca bệnh, dừng hoạt động tập trung đông người khi không cần thiết.
Theo Bộ Y tế, đến nay tình hình dịch cơ bản được kiểm soát trên phạm vi cả nước.
Tuy nhiên, số ca mắc cộng đồng và tử vong tiếp tục có xu hướng gia tăng nhanh ở nhiều địa phương.
Bộ Y tế yêu cầu các địa phương thường xuyên rà soát, cập nhật các cấp độ dịch.
Bám sát với thực tế tình hình dịch, trong trường hợp cần thiết tăng cường một số biện pháp phòng chống dịch.
Theo nghị quyết số 128 của Chính phủ và quyết định số 4800, dừng các hoạt động tập trung đông người khi không cần thiết.
Tăng cường các biện pháp giám sát, truy vết, phát hiện nhanh các trường hợp tiếp xúc với các ca bệnh.
Cách ly F1 tại nhà, nơi lưu trú, truyền thông nâng cao ý thức người dân thực hiện triệt để 5K.
Truyền thông thống nhất nhận thức, thực hiện thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch bệnh.
Phải dựa trên nguyên tắc 5K, vaccine, thuốc, biện pháp điều trị phù hợp, công nghệ, đề cao ý thức người dân và các biện pháp khác.